Ủy ban Kiểm tra Trung ương cho rằng những vi phạm của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai Võ Ngọc Thành.
Đã gây hậu quả nghiêm trọng, nguy cơ thiệt hại lớn tài nguyên rừng, tài sản của nhà nước, lãng phí lớn nguồn lực đầu tư.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương khẳng định vi phạm của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai Võ Ngọc Thành.
Gây hậu quả nghiêm trọng và đến mức phải xem xét kỷ luật.
Xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Đảng ủy Cục Quản lý giá Bộ Tài chính.
các nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Cán sự Đảng Bộ Tài chính, Đảng ủy Cục Quản lý giá.
Xem xét trách nhiệm thi hành kỷ luật Cục trưởng Cục Quản lý giá Nguyễn Anh Tuấn và các cán bộ sai phạm.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Xem xét thi hành kỷ luật ông Huỳnh Tấn Việt.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Đảng ủy khối các cơ quan Trung ương, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Phú Yên.
Công an tỉnh Quảng Trị vừa tạm giữ hai cán bộ của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Trị.
CDC Quảng Trị để điều tra làm rõ về hành vi bán bộ sinh phẩm xét nghiệm SARS cov hai.
Ra bên ngoài để trục lợi.
Đó là ông Đỗ Đình Phi và Lê Quang Việt, cán bộ khoa xét nghiệm của CDC Quảng Trị.
Để phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trong năm 2020 và 2021, CDC Quảng Trị và Sở Y tế tỉnh Quảng Trị đã mua 21 gói thầu.
Bộ sinh phẩm xét nghiệm SARS cov 2 của công ty Việt Á thông qua công ty cổ phần thiết bị y tế.
Và Dược phẩm Thừa Thiên Huế với số tiền hơn.

An tỉnh Lạng Sơn chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lạng Sơn.
Đề nghị truy tố 20 bị can về tội mua bán tài liệu bí mật nhà nước.
Cơ quan an ninh điều tra xác định có 5 bị can đã có hành vi mua bán tài liệu bí mật nhà nước.
Tại hai kỳ thi tuyển dụng công chức tỉnh Lạng Sơn năm 2021.
Và kỳ thi nâng ngạch công chức, thăng hạng viên chức tỉnh Lạng Sơn năm 2021.
Ngoài ra có hai bị can có hành vi mua bán tài liệu bí mật nhà nước.
Tại kỳ thi tuyển dụng công chức nhà nước tỉnh Lạng Sơn năm 2021.
Và 13 bị can có hành vi mua bán tài liệu bí mật nhà nước.
Tại kỳ thi nâng ngạch công chức, thăng hạng viên chức tỉnh Lạng Sơn năm 2021.
Các bị can thuộc công chức, viên chức, giáo viên, các sở ngành, văn phòng.
Ủy ban nhân dân, Hội đồng nhân dân các huyện trong tỉnh Lạng Sơn.
Bà Vũ Đặng Hải Yến đã đề nghị được thôi giữ chức Phó Tổng Giám đốc FLC.
Vì một số lý do.
Cá nhân. Bà Hải Yến là nhân sự được cựu chủ tịch FLC Trịnh Văn Quyết.
Ủy quyền thực hiện toàn bộ quyền cổ đông tập đoàn FLC và hãng hàng không Bamboo Airways.
Sau khi ông bị khởi tố.
Ngày 14 tháng 7, Hội đồng Quản trị Tập đoàn FLC đã chấp thuận đề nghị.
Đơn từ chức của bà Vũ Đặng Hải Yến.
Sau khi bà Yến đề nghị được thôi giữ chức Phó Tổng Giám đốc FLC.
Vì một số lý do cá nhân nên không thể tiếp tục đảm nhiệm được công việc.
Bà Vũ Đặng Hải Yến cũng là người trước đó đã thay mặt.
Và đại diện thực hiện toàn bộ các quyền liên quan đến tài sản.
Quyền tài sản thuộc sở hữu của ông Trịnh Văn Quyết.
Và điều hành toàn bộ hoạt động của tập đoàn FLC và Bamboo Airways.
Sau khi ông Quyết bị cơ quan cảnh sát điều tra khởi tố.
Đến khi hội đồng quản trị của FLC đã bầu ông Đặng Tất Thắng làm chủ tịch mới.
Trước đó, tập đoàn FLC cũng đã có nhiều thay đổi về nhân sự.
Đại hội cổ đông bất thường ngày 2 tháng 7 đã bầu 3 nhân sự bổ sung.
Vào hội đồng quản trị gồm ông Lê Bá Nguyên, ông Doãn Hữu Đoàn.
Và ông Lê Thái Sâm.
Sau đó, ông Nguyên được Hội đồng Quản trị bầu làm chủ tịch thay cho ông Đặng Tất Thắng.
Thưa quý vị, sáng nay, Ban chỉ đạo xây dựng đề án tổng kết 10 năm.
Thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc.
Trong tình hình mới tổ chức phiên họp thứ hai.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, trưởng ban chỉ đạo.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Phó trưởng ban chỉ đạo.
Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đồng chủ trì hội nghị.
Cùng dự hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Đại diện các bộ ban ngành trung ương.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu tại phiên họp.
Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao.
Việc Thường vụ Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã tích cực chủ động triển khai rất nhiều công việc.
Để xây dựng đề án tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11.
Về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Chủ tịch nước đề nghị các ý kiến tập trung thảo luận, đóng góp ý kiến về các nội dung báo cáo.
Đề cương tổng kết kết quả 10 năm thực hiện nghị quyết theo hướng cần nghiên cứu đánh giá khái quát.
Mang tính hệ thống, rút ra những vấn đề lớn của đất nước trong nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Gắn với công tác xây dựng Đảng, phát triển kinh tế xã hội, củng cố và phát huy sức mạnh đại đoàn kết dân tộc.
Xây dựng thế trận quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân trong thời gian tới.
Trong tình hình mới, Chủ tịch nước đề nghị việc xây dựng đề cương, báo cáo tổng kết.
Cần nghiên cứu đề xuất những nhiệm vụ trọng yếu, phương hướng quan trọng trong nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Với tầm nhìn giữ nước từ sớm, từ xa, cả ở bên trong và bên ngoài.
Việc nghiên cứu cần được tiến hành công phu, lắng nghe nhiều chiều, đảm bảo khoa học và có giá trị thực hiện lâu dài.
Tại hội nghị, các đại biểu đã nghe đại diện tổ biên tập báo cáo tóm tắt đề cương chi tiết.
Báo cáo tổng kết nghị quyết Trung ương 8 khóa 11.
Trong 10 năm qua, toàn Đảng, toàn quân và toàn dân thực hiện nghị quyết vượt qua những khó khăn, thách thức.
Chúng ta đã thực hiện thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Các ý kiến tại hội nghị đánh giá, việc tổng kết cần thực hiện được mục tiêu phát huy cao nhất sức mạnh tổng hợp của toàn dân tộc.
Và cả hệ thống chính trị, kết hợp với sức mạnh thời đại, giữ vững môi trường hòa bình, ổn định.
Tranh thủ tối đa mọi điều kiện quốc tế thuận lợi để bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Trong đó, cần củng cố tăng cường quốc phòng an ninh, bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Kiên quyết, kiên trì đấu tranh, làm thất bại mọi âm mưu và hành động chống phá của các thế lực thù địch.
Bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ, vùng trời, vùng biển, không gian mạng.
Đảm bảo an ninh trật tự, giữ vững môi trường hòa bình, ổn định để phát triển.
Tại Hà Nội vào chiều ngày hôm nay, đồng chí Phạm Bình Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Đã chủ trì cuộc họp trực tuyến toàn quốc sơ kết công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông 6 tháng đầu năm.
và phương hướng nhiệm vụ công tác 6 tháng cuối năm 2022.
Tham dự cuộc họp có các đồng chí lãnh đạo Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, các bộ ngành địa phương.
Về phía Bộ Công an có Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Theo báo cáo, 6 tháng đầu năm 2022, tình hình trật tự an toàn giao thông về cơ bản được đảm bảo.
Số vụ, số người bị thương do tai nạn giao thông tiếp tục được kéo giảm sâu so với cùng kỳ năm 2021.
Cụ thể, giảm 663.
Vụ và giảm 793 người bị thương.
Bên cạnh những kết quả đạt được, công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong 6 tháng đầu năm.
Còn một số tồn tại, hạn chế như còn xảy ra một số vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Làm chết và bị thương nhiều người, gây bức xúc trong dư luận xã hội. Thì qua thống kê theo dõi thì chúng tôi cho thấy nguyên nhân chủ yếu của tai nạn giao thông là do vi phạm của người điều khiển phương tiện gây ra. Các vụ tai nạn giao thông chiếm.

Phát biểu kết luận hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh biểu dương hai ngành công an và giao thông.
Đã có những giải pháp rất quyết liệt trong việc chỉ đạo các đơn vị địa phương triển khai thực hiện có hiệu quả đợt cao điểm.
Tăng cường các biện pháp phòng ngừa, không để xảy ra các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Như Bộ Công an đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông chủ động xây dựng các kế hoạch chuyên đề về xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Ma túy và chở hàng quá tải trọng, trong đó có kế hoạch số 299 về cao điểm xử lý vi phạm về nồng độ cồn.
Và xử lý vi phạm chở hàng quá tải trọng hàng hóa.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh yêu cầu Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Tiếp tục tổ chức kiểm tra, đôn đốc theo chuyên đề và việc thực hiện nghị quyết số 48 của Chính phủ.
Làm việc với các địa phương có tai nạn giao thông tăng trong 6 tháng đầu năm và có tình hình trật tự an toàn giao thông phức tạp.
Bộ Công an thì tôi thấy là các đồng chí cũng đã nêu rồi cái nhiệm vụ trong việc triển khai kế hoạch tổng kết 10 năm.
Cái chỉ thị của Ban Bí thư số 18, cái chỉ thị 18 của Ban Bí thư.
Cái thứ hai là tôi rất đồng ý là duy trì thường xuyên cái đợt cao điểm thường xuyên.
Giải quyết tất cả vấn đề nồng độ ma túy, rồi là rượu bia, rồi quá tải, vân vân. Tiếp tục chỉ đạo các, nhất là công an của các tỉnh thành.
Trong việc kiên quyết kiểm soát, đảm bảo an toàn giao thông, trật tự an toàn giao thông.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh cũng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải.
Tiếp tục triển khai đồng bộ các nhiệm vụ giải pháp về kiểm soát tải trọng xe.
Theo chỉ thị số 32 của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường công tác kiểm soát tải trọng phương tiện giao thông.
Tiếp tục tăng cường quản lý công tác đào tạo sát hạch, cấp giấy phép lái xe.
Trong hai ngày 13 và 14 tháng 7 tại Hà Nội, đồng chí Trần Cẩm Tú, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Chủ trì kỳ họp thứ 17 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương cho rằng những vi phạm của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai.
Võ Ngọc Thành đã gây hậu quả nghiêm trọng, nguy cơ thiệt hại lớn.
Tài nguyên rừng, tài sản của nhà nước, lãng phí lớn nguồn lực đầu tư.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương khẳng định vi phạm của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai.
Võ Ngọc Thành gây hậu quả nghiêm trọng và đến mức phải xem xét kỷ luật.
Xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Đảng ủy Cục Quản lý giá Bộ Tài chính.

Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Cán sự Đảng Bộ Tài chính, Đảng ủy Cục Quản lý giá.
Xem xét trách nhiệm thi hành kỷ luật Cục trưởng Quản lý giá Nguyễn Anh Tuấn và các cán bộ sai phạm.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Xem xét thi hành kỷ luật ông Huỳnh Tấn Việt.
Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư Đảng ủy khối các cơ quan trung ương, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Phú Yên.
Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với ban giám đốc và tập thể lãnh đạo chỉ huy của Công an thành phố Đà Nẵng.
Phát biểu chỉ đạo, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đánh giá cao những kết quả mà công an thành phố đạt được.
Trong thời gian qua và nhấn mạnh thời gian tới, Công an thành phố Đà Nẵng cần chủ động tham mưu.
Nắm chắc tình hình, làm tốt công tác phòng ngừa, chú trọng học tập kinh nghiệm trong giải quyết.
Và xử lý các công việc thực tế ở cơ sở, tranh thủ sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Trong xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và phòng cháy chữa cháy.
Lấy phương châm phòng ngừa là chính, tấn công nhanh chóng, quyết liệt.
Để kịp thời phát hiện, chấn áp các loại tội phạm ngay tại khu dân cư, tổ dân phố.
Cần chú trọng công tác xây dựng Đảng, công tác chính trị, xem công tác cán bộ là then chốt, đi vào thực chất và có chiều sâu nhằm hướng đến sự phát triển bền vững.
Phát huy tính nêu gương trong cán bộ, đảng viên, nhất là lãnh đạo chỉ huy.
Chủ động quan tâm đến đời sống, điều kiện công tác của từng đơn vị, cán bộ chiến sĩ.
Đặc biệt là số chiến sĩ được tăng cường về công an xã nơi vùng sâu, vùng xa.
Giúp cán bộ chiến sĩ an tâm công tác, ra sức phấn đấu, đảm bảo ổn định an ninh chính trị.
Và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố.
Chiều nay tại Quảng Ninh, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã chủ trì hội nghị trao đổi kinh nghiệm công tác tuyên truyền phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và tổ chức Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc các tỉnh thành khu vực phía Bắc.
Cùng dự hội nghị có đại diện các cục nghiệp vụ, đại diện lãnh đạo công an 31 tỉnh thành phố khu vực phía Bắc.
Trong giai đoạn 2015-2021, các tỉnh thành phố khu vực phía Bắc đã tổ chức được.
Hơn 200.000 buổi tuyên truyền về chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Công tác phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cho hơn 15 triệu lượt người tham dự.
Nhân dân đã cung cấp cho lực lượng công an hơn 600.000 nguồn tin, trong đó gần 240.000 tin có giá trị.
Giúp lực lượng chức năng điều tra khám phá 68.256 vụ, bắt giữ 73.233 đối tượng.
Phát biểu kết luận hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã ghi nhận và đánh giá cao.
Những kết quả đạt được trong công tác tổ chức thực hiện công tác tuyên truyền phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và tổ chức Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc của công an các tỉnh phía Bắc.
Thời gian tới, lực lượng công an cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật.
Âm mưu, phương thức, thủ đoạn của các thế lực thù địch và các loại tội phạm.
Củng cố, kiện toàn, nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ chiến sĩ làm công tác xây dựng phong trào.
Nhất là tại địa bàn cơ sở, tổ chức tốt công tác dân vận, nhất là tại vùng dân tộc tôn giáo.
Phối hợp chặt chẽ với Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội.
Đẩy mạnh công tác xây dựng phong trào gắn với các cuộc vận động và phong trào thi đua yêu nước.
Trong phát triển kinh tế xã hội, tạo khí thế thi đua sôi nổi trong các tầng lớp nhân dân.

Vai trò lãnh đạo của mình, góp phần quan trọng xây dựng lực lượng công an nhân dân từng bước vượt qua khó khăn, thử thách, tiến tới trưởng thành vững mạnh về mọi mặt và hoàn thành mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó. 14 tuổi, khi còn ngồi trên ghế nhà trường đã tham gia cách mạng. 17 tuổi, được kết nạp vào Đảng và cống hiến hết mình cho mục tiêu lý tưởng của Đảng. Hơn 70 năm hoạt động, Đại tướng.

Thể nói rằng Bác có công lao rất lớn trong vấn đề xây dựng lực lượng công an của chúng ta. Bác luôn luôn trăn trở xây dựng lực lượng chúng ta không chỉ là tinh nhuệ, không chỉ là chính quy hiện đại, mà điều Bác luôn luôn trăn trở lực lượng công an phải luôn luôn là gắn bó với dân, luôn luôn dựa vào dân, và có lẽ đấy là sức mạnh để làm sức mạnh của lực lượng công an của mình. Thì theo tôi đấy là cái điều mà có lẽ rất đặc biệt của đồng chí Đại tướng Mai Chí Thọ. Tại cuộc hội thảo khoa học, Đại tướng Mai Chí Thọ với lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam và Đảng bộ, chính quyền, nhân dân thành phố Hồ Chí Minh ngày 12 tháng 7 vừa qua.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã nhấn mạnh.
Di sản của cố Bộ trưởng để lại khó mà kể hết được.
Nhưng có thể nói đối với cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân, những gì đọng lại nhiều nhất đó là một nhân cách lớn, phẩm chất đạo đức trong sáng.
Dân sâu sắc. Trong những tháng năm cuối đời, đồng chí Mai Chí Thọ vẫn luôn dành trí tuệ tâm sức của mình và những cái tình cảm còn lại cho công tác xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền, xây dựng lực lượng công an trong sạch vững mạnh.
Cũng trong dịp này, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Thời gian tới, sự nghiệp bảo đảm an ninh trật tự có thể còn gặp nhiều khó khăn, thách thức.
Và khi ấy, những bài học mà Đại tướng Mai Chí Thọ đã để lại về phong cách người công an bản lĩnh, nhân văn.
Vì nhân dân phục vụ lại càng sáng lên giá trị với toàn lực lượng.
Vì dân, đó là tấm gương của Đại tướng Mai Chí Thọ.